Qua rà soát, thẩm định nhu cầu thực tế nguồn thu của hoạt động xe buýt hiện nay.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt bổ sung 128 tỷ đồng trợ giá xe buýt.
Ban đầu dự toán chi ngân sách trợ giá xe buýt năm 2020 là 1.150 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau khi đánh giá tác động do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Tổng dự toán cần thiết đã tăng thêm 128 tỷ đồng.
Trong đó có 22,5 tỷ đồng hỗ trợ đơn vị vận tải bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Số còn lại là dự phòng việc phát sinh khối lượng, nhiên liệu, điều động phương tiện phục vụ nhiệm vụ chính trị.
Và chênh lệch chi phí do thay đổi mức lương.
Trên cơ sở mức chi bổ sung này, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố sẽ tiến hành thương thảo.
Theo chức năng, bảo đảm nguyên tắc tiết kiệm và hiệu quả, không vượt giá, mức trợ giá được phê duyệt.